Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn hỏa tốc yêu cầu Sở Tài chính, Sở Nội vụ, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì.
Phối hợp với Ban Quản lý Dự án Công trình Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đơn vị tư vấn thiết kế thi công và các đơn vị liên quan.
Khẩn trương rà soát những sai sót trong quá trình thực hiện dự án đầu tư xây dựng nâng cấp đê biển Tây tỉnh Cà Mau.
Và làm rõ trách nhiệm các tổ chức cá nhân để xảy ra sai phạm.
Kiểm toán nhà nước khu vực 5 kết luận việc sử dụng vốn nhà nước đầu tư dự án nâng cấp đê làm kè khu vực biển Tây Cà Mau.
Có nhiều sai phạm về tài chính, vi phạm một số điều cấm của luật đê điều nên đề nghị thu hồi hơn 90 tỷ đồng.
Và yêu cầu Cà Mau báo cáo để kiểm tra, đánh giá lại độ an toàn của đê.
Theo kiểm toán, số tiền sai phạm phải thu hồi nộp ngân sách, giảm thanh toán và giảm giá trị hợp đồng là hơn 95 tỷ đồng.
Trong đó hơn 90 tỷ đồng thanh toán sai do dự toán được duyệt không đúng, thanh toán sai.
Với khối lượng thi công thực tế khoảng 5,4 tỷ đồng.
Trong quá trình kiểm toán, cơ quan này còn phát hiện có nhiều dấu hiệu sai phạm tài chính khác nhưng chưa đủ điều kiện để làm rõ.